Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm đã từng thẳng thắn trả lời các câu hỏi chất vấn của các đại biểu Quốc hội khóa 14 về vấn đề tội phạm ma túy.
Bộ trưởng cho biết, trong năm 2018, lực lượng công an đã nỗ lực đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy, trong đó khởi tố mới 19.059 vụ án ma túy, khởi tố 23.160 bị can.
Nhưng số người nghiện ma túy vẫn tiếp tục tăng vì các chủ ma túy chủ yếu ở nước ngoài, nên những gì mà chúng ta làm được vẫn chỉ là phần nổi của tội phạm ma túy hiện nay.
Vậy nên, trong năm 2019, Bộ Công an tiếp tục tăng cường mở rộng quan hệ hợp tác song phương, đa phương trong lĩnh vực phòng chống ma túy với các nước, các tổ chức quốc tế để ngăn chặn tận gốc tội phạm ma túy, xử lý bắt giữ những đối tượng cầm đầu dù đang lẩn trốn ở nước ngoài.
Ngày 20 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ.
An chủ trì đã bắt quả tang 11 nghi phạm, trong đó có 8 người Trung Quốc, 3 người Việt Nam, vận chuyển 300 kg ma túy đá từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 4, qua trinh sát, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã thu giữ 1,1 tấn ma túy đá, đồng thời khởi tố bắt giam Yang Jingwei, 33 tuổi và Chiang Wei, 31 tuổi, cùng quốc tịch Đài Loan và Bùi Nguyễn Huy Vũ, 38 tuổi.
Cơ bản những đối tượng cầm đầu cao nhất chúng đều ở nước ngoài.
Chúng ngồi ở Đài Loan, chúng ngồi ở Nhật, chúng ngồi ở Philippines, chúng ngồi ở Thái Lan, chúng ngồi ở Úc. Chúng đều dùng các phương tiện khoa học kỹ thuật rất hiện đại để coi như liên lạc, điều phối.
Nhưng để mà đạt được hiệu quả thì chúng thường cử những người nước ngoài là tay chân ở dưới sang trực tiếp Việt Nam để chỉ huy từng công đoạn.
Ví dụ như là chúng trực tiếp tiếp nhận ma túy sau khi nó thuê người Việt Nam hoặc người Lào vận chuyển vào Việt Nam, chúng trực tiếp sẽ tiếp nhận ma túy, trực tiếp sẽ thuê kho, thuê xưởng ngụy trang bằng các công ty để đóng ma túy lẫn vào các hàng hóa xuất nhập khẩu. Trong những tháng đầu năm 2019, lực lượng công an trên cả nước đã xử lý 17.000 vụ, hơn 26.000 đối tượng liên quan đến ma túy, thu giữ 600 kg heroin, hơn 4 tấn và 700.000 viên ma túy tổng hợp. Với phương châm luồn sâu, đánh hiểm, lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng nước ngoài cầm đầu điều hành đường dây ma túy tại Việt Nam. Tuy nhiên, Bộ Công an cũng nhận định kết quả đạt được chỉ mới là phần nổi của tội phạm ma túy xuyên quốc gia ở Việt Nam, bởi số người nghiện và sử dụng các loại ma túy chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.